8 giờ ngày hôm qua, ngày 18 tháng 10, máy bay trực thăng EC-130T2 số hiệu 8632 của Trung tâm huấn luyện Tổng Công ty Trực thăng Việt Nam thuộc Binh đoàn 18 Bộ Quốc phòng.
Trong khi bay huấn luyện đã bị mất liên lạc tại khu vực Tây núi Dinh, cách sân bay Vũng Tàu khoảng 25 km.
Trên máy bay có 3 người, gồm một giáo viên và hai học viên là đại úy Dương Lê Minh, Trung úy Đặng Đình Duy và Trung úy Nguyễn Văn Tùng.